Thưa quý vị và các bạn, thời điểm tương tác mạnh nhất của khối khí lạnh và rãnh thấp đã qua.
Trong đêm nay, miền Bắc vẫn có mưa nhưng số điểm mưa vừa mưa to chỉ còn xảy ra cục bộ một vài nơi ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Sang ngày mai tương tác này gần như chấm dứt, Bắc Bộ chỉ còn chịu ảnh hưởng thuần túy của dãy ngắp thấp nên trời nhiều mây, nắng gián đoạn, mưa giảm đáng kể xuống còn vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở miền Bắc vẫn duy trì trong tình trạng mát là từ 29 cho đến 32 độ.
Ở miền Trung đêm nay và ngày mai chỉ có mưa một vài nơi, tuy nhiên cường độ nắng ở miền Trung cũng không mạnh.
Vì vậy mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Trung Bộ phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Số điểm nhiệt độ cao trên 34 cận mức 35 độ cũng không nhiều.
Tập trung chủ yếu ở khu vực Trung Trung Bộ.
Còn ở phía Nam, dưới tác động của gió mùa Tây Nam và rãnh thấp xích đạo, trong tối và đêm nay những cơn mưa vẫn còn duy trì diện giải rác ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Từ sáng mai đến 13 giờ chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên trời sẽ có nắng.
Mức nhiệt ngày ở Tây Nguyên cao 29 ba mươi một độ, còn Nam Bộ có mức nhiệt là từ 31 đến 33 độ.
Chiều và tối mai mưa rông sẽ lặp lại diện nhiều nơi.
Phần phía nam của Tây Nguyên và hầu khắp khu vực Nam Bộ, nơi có tương tác của rãnh thấp và gió Tây Nam mạnh mẽ nhất, sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn có khả năng xuất hiện mưa to vào đúng giờ tan tầm nên cần phải đề phòng nguy cơ ngập úng.
Trên biển ở vĩnh Bắc Bộ trong đêm nay còn có mưa rào và rông rải rác.
Sang ngày mai mưa giảm còn vài nơi.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ 28 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ 25 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.